Đã không tìm kiếm một thỏa thuận đặc biệt có thể cho Scotland.
Vì thế, có thể nói rằng đã bỏ lại Scotland trong thị trường chung EU ngay khi phần còn lại của Anh rời đi.
Scotland đã bỏ phiếu với chênh lệch 24 điểm và quyết định ở lại EU trong cuộc trưng cầu dân ý hồi tháng 6 vừa qua.
Trong khi Anh và xứ Wales đã bỏ phiếu quyết định rời EU. Trong dự thảo thay thế quyết định 32 về ô tô công của Bộ Tài chính vừa qua, nhiều đề xuất mới cũng đã thể hiện tính đột phá trong quyết tâm giải quyết số lượng xe công khổng lồ.
Hiện nay, chế độ khoán kinh phí sử dụng xe theo cơ chế tự nguyện nên còn ít chức danh đăng ký áp dụng.
Một số bộ ngành địa phương đã thực hiện hoặc đang trong quá trình xây dựng phương án để thực hiện nhưng còn mang tính thăm dò, thí điểm.
Nguyên nhân cơ bản khiến cho trước đây khi chúng ta thực hiện thí điểm nhưng sau đó không mở rộng được.
Và thậm chí là cái việc đó trôi vào quên lãng khi chúng ta thực hiện khoán cái đưa đón cho một số đối tượng cán bộ mà đang có cái chế độ.
Nó không thực hiện được là bởi vì chúng ta dựa trên một cái nguyên tắc là tự nguyện.
Và khi cân nhắc những cái lợi ích, kể cả lợi ích thực tế cũng như cái lợi ích vô hình liên quan đến cái việc sử dụng xe công.
Dù là theo chế độ hay là có thể là chưa hẳn là theo chế độ thì người ta đã không lựa chọn các biện pháp khoán nữa.
Mặc dù cái biện pháp khoán này có thể nói là có lợi ích không chỉ cho các cơ quan nhà nước, cho ngân sách nhà nước.
Mà còn có lợi ích cho bản thân những người thực hiện cơ chế khoán tại cái thời điểm thí điểm đó.
Theo dự báo.
Của Bộ Tài chính, những lãnh đạo có hệ số phụ cấp từ 1,25 trở lên tới cấp thứ trưởng và tương đương.
Lãnh đạo các tập đoàn kinh tế nhà nước sẽ thực hiện khoán bắt buộc kinh phí sử dụng xe công đưa đón từ nhà tới cơ quan và ngược lại.
Nếu đi công tác sẽ được sử dụng xe công phục vụ công tác chung hoặc nhận khoán tự nguyện.
Với lãnh đạo có hệ số phụ cấp từ 0,7 đến dưới 1,25 và các chức danh được sử dụng xe ô tô phục vụ công tác chung.
Sẽ được tự nguyện nhận khoán kinh phí sử dụng xe đi công tác hoặc dùng xe công phục vụ chung.
Về mức khoán, Bộ Tài chính đưa ra hai phương án. Phương án đầu là tính thẳng chi phí khoán vào thu nhập với mức 6,5 triệu đồng một tháng.
Sẽ điều chỉnh khi chỉ số giá tiêu dùng tăng hoặc giảm trên 20%.
Phương án còn lại có thể xác định mức khoán là 16.000 đồng trên 1 km hoặc theo đơn giá phương tiện công cộng.
Do lãnh đạo bộ ngành địa phương quyết định.
Với cái việc mà xác định mức khoán, phương thức khoán và các đối tượng thực hiện khoán như vậy.
Kể cả từ trung ương cho đến địa phương thì tôi cho rằng đây là một bước tiến rất lớn.
Về các cái tư duy để làm sao mà chúng ta đầu tiên là có thể là tiết kiệm được cái chi ngân sách nhà nước.
Cái vấn đề thứ hai đó là chúng ta sẽ quản lý các cái tài sản công một cách chặt chẽ hơn.
Cái điểm thứ hai nữa trong cái dự thảo đó là không chỉ dừng lại ở việc là thay đổi cái phương thức xưa nay.
Là cung cấp xe công cho một số các dịch vụ công thì sang cái phương thức khoán.
Thì chúng ta còn có những cái thay đổi.
và trong dự thảo liên quan đến các cái dịch vụ công thì chúng ta còn có những cái thay đổi
Chặt những cái chế độ về sử dụng xe công.
Kể cả vấn đề liên quan đến chế độ đưa đón cũng như là cái chế độ công tác.
Mà có trước nay có cái sử dụng xe công thì cũng sẽ siết chặt hơn.
Nhiều ý kiến cho rằng dù có nhiều điểm mới, nhưng trong dự thảo của Bộ Tài chính.
Vẫn tập trung khoán kinh phí sử dụng xe đưa đón lãnh đạo từ nhà đến cơ quan.
Khi họp hành, công tác thì các cán bộ giữ chức vụ lãnh đạo vẫn được sử dụng xe công đưa đón chung.
Như vậy, thực tế mới, khoán lộ trình ngắn và dễ tính toán.
Trong khi chi phí từ cơ quan đi các nơi mới là tốn kém nhất.
Nhiều chuyên gia kinh tế đã hiến kế, cần nhiều nghiên cứu để chuẩn hóa các công đoạn.
Yêu cầu đi lại với mức giá khoán phù hợp.
Bên cạnh khoán cho cá nhân, cần phát triển các dịch vụ, tổ hợp xe công để phục vụ chung.
Cho khối cơ quan nhà nước mới tiết giảm số lượng và chi phí xe công.
Tới đây thì như Bộ Tài chính sẽ tiếp tục đi trước chính sách một bước nữa là quản lý xe tập trung.
Ví dụ như Cục Quản lý Công sản cũng là một cái đơn vị dự toán độc lập.
Mà được bố trí sử dụng xe ô tô.
Nhưng thời gian ngắn tới đây thôi là sẽ quản lý tập trung hết về đoàn xe.
Tức là sẽ tập trung hết cả xe và lái xe về đoàn xe để quản lý tập trung.
Và điều chỉnh cái định mức theo cái định mức mới, giảm đi cho nó phù hợp.
Thì cái việc đấy là cái đánh giá về mặt quản lý nhà nước thì chúng tôi thấy là cái.
Nó rất tích cực và nó là cái cơ hội để mà.
Kiểm chứng chính sách để thực hiện cho cái thời gian tới nhân rộng ra.
Đưa vào cái quy định chung của nhà nước.
Bộ Tài chính sẽ tiếp tục lấy ý kiến các bộ ngành địa phương.
Để hoàn thiện dự thảo sớm trình Chính phủ trong quý 2 năm 2019.
Nhằm quản lý và sử dụng hiệu quả xe công.
Từ việc khoán xe dựa trên ý thức tự nguyện, tới đây sẽ là bắt buộc.
Cho thấy sự quyết liệt trong việc sử dụng xe công.
Tiết kiệm hàng ngàn tỷ đồng ngân sách nhà nước mỗi năm.
Vấn đề còn lại là cần kiểm tra, giám sát khâu thực hiện.
Sao cho minh bạch và hiệu quả.
Giải quyết xe công dôi dư và đội ngũ lái xe cũng cần được tính toán hợp lý.
Để không lãng phí hoặc gây xáo trộn.
Về lâu dài cần hình thành dịch vụ tổ hợp xe công.
Áp dụng chung cho khối các cơ quan nhà nước trên một địa bàn.
Để giảm số đầu xe của mỗi đơn vị.
Việc quản lý sẽ tập trung và hiệu quả hơn.
Chỉ số PCI được VCCI công bố hàng năm.
Đang ngày càng trở nên hữu ích đối với cả doanh nghiệp và chính quyền các cấp.
PCI vừa là thước đo quan trọng.
Để đánh giá chất lượng điều hành kinh tế của chính quyền cấp tỉnh.
Mức độ cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh của các địa phương.
Nhưng quan trọng hơn, các chỉ số thành phần của PCI.
Đã giúp chính quyền địa phương dễ dàng nhận ra.
Những điểm mạnh, điểm yếu trong công tác điều hành.
Để có những điều chỉnh sửa đổi phù hợp.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Là viết tắt từ Provincial Competitiveness Index.
Là chỉ số đánh giá và xếp hạng chính quyền các tỉnh, thành của Việt Nam.
Của dự án hợp tác giữa Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID.
Về chất lượng điều hành kinh tế.
Và xây dựng môi trường kinh doanh thuận lợi cho việc phát triển doanh nghiệp.
Để xây dựng bộ chỉ số này.
Ngoài dữ liệu điều tra, nhóm nghiên cứu PCI của VCCI.
Còn sử dụng các thông tin khác đã công bố của các bộ, ngành.
Có tất cả 10 chỉ số thành phần với thang điểm 100.
Nhằm đánh giá và xếp hạng các tỉnh.
Về chất lượng điều hành cấp tỉnh tại Việt Nam.
Bao gồm các chỉ số gia nhập thị trường.
Tiếp cận đất đai và sự ổn định trong sử dụng đất.
Tính minh bạch, chi phí thời gian, chi phí không chính thức.
Tính năng động và tiên phong của lãnh đạo tỉnh.
Cạnh tranh bình đẳng, dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp.
Đào tạo lao động, thiết chế pháp lý.
Theo phương pháp đánh giá ngẫu nhiên của VCCI.
Với khoảng gần 10.000 doanh nghiệp dân doanh trên cả nước. Công cuộc cải cách các cái thủ tục hành chính cũng như cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh nói chung vẫn là một cái hành trình rất là gian nan. Cái quan trọng là làm thế nào để những chủ trương, những cái giải pháp từ cấp lãnh đạo cao nhất có thể trở thành cái hành động thực tiễn hàng ngày của đội ngũ cán bộ công.
Cách khác nhau. Và điều đó gây khó khăn cho doanh nghiệp, và nếu so sánh trong tương quan so với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt là những nền kinh tế hàng đầu trong ASEAN.
Thì thủ tục hành chính của Việt Nam vẫn còn rất là phức tạp.
Nhìn chung, chất lượng điều hành kinh tế của các tỉnh.
Thành phố tiếp tục duy trì xu hướng cải thiện.
Những chuyển biến tích cực so với năm 2000.
Là ở tính năng động, tiên phong của chính quyền tỉnh.
Chi phí không chính thức đào tạo lao động.
Cạnh tranh bình đẳng và đăng ký doanh nghiệp.
Tuy nhiên, theo phản ánh của doanh nghiệp.
Gánh nặng khi thực hiện thủ tục hành chính.
Tiếp cận đất đai chưa thuận lợi và môi trường pháp lý chưa an toàn.
Vẫn là những trở ngại chính đối với hoạt động sản xuất kinh doanh.
Còn theo đánh giá của khu vực doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Các thủ tục hành chính thuế, bảo hiểm xã hội và hải quan.
Vẫn là quan ngại lớn nhất.
Tiếp theo là ưu đãi đối với doanh nghiệp nhà nước.
Chúng tôi chỉ biết rằng là phải cố gắng nỗ lực hết sức mình.
Để tạo ra môi trường kinh doanh thuận lợi nhất cho cộng đồng doanh nghiệp.
Và khi công bố chỉ số PCI thì chúng tôi mới biết.
Là Đà Nẵng năm nay tiếp tục dẫn đầu.
Đà Nẵng không phải nỗ lực cố gắng để vì một cái danh hiệu nào cả.
Cố gắng để làm sao mà cộng đồng doanh nghiệp khi đến thành phố Đà Nẵng.
Kinh doanh làm ăn thì có được cái sự hài lòng.
Có được cái niềm tin vào lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Và Đà Nẵng sẽ là cái mảnh đất không phải chỉ đáng sống cho tất cả mọi người.
Đặc biệt là cho cộng đồng doanh nghiệp.
Báo cáo PCI có thể xem là đại diện cho tập hợp tiếng nói của cộng đồng doanh nghiệp dân doanh.
Về chất lượng điều hành kinh tế của 63 tỉnh, thành phố Việt Nam.
PCI là cuộc đua liên tục và dài hơi, chính vì vậy quan sát sự thay đổi trong từng chỉ số.
Qua thời kỳ, cực kỳ hữu ích cho chiến lược cải cách của Việt Nam và từng địa phương.
Cũng theo báo cáo đánh giá của VCCI, trong năm 2016 có 65% doanh nghiệp làm ăn có lãi.
Đây là mức cao nhất trong 5 năm trở lại đây.
Lần đầu tiên trong 12 năm qua.
Quy mô vốn trung bình của các doanh nghiệp đã tăng lên đến mức cao nhất.
Bình quân 18,1 tỷ đồng, gấp đôi năm 2006 là 7,5 tỷ đồng.
Tỷ lệ doanh nghiệp tuyển thêm lao động cũng tăng từ 12% năm 2015 lên 13% năm 2017.
Các doanh nghiệp lạc quan về triển vọng kinh doanh với 48% doanh nghiệp.
Có kế hoạch mở rộng quy mô sản xuất trong 2 năm tới.
Tài chính ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi rất mong nhận được.
Sự quan tâm, đóng góp của quý vị. Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.
Tài chính Ngân hàng, Phòng phóng sự và phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.